Quý vị thân mến, nếu chúng ta làm việc, học tập hay là đi lại mà không có giấy tờ tùy thân thì điều gì sẽ xảy ra?
Và đứng trước tình huống giả định này, ai cũng có thể tưởng tượng ra muôn vàn trở ngại và bất tiện.
Bởi giấy tờ tùy thân là điều bắt buộc phải có đối với mỗi công dân.
Vậy mà 21 năm qua, em Lê Thảo Ni sinh sống tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Hàng ngày phải đối diện với sự khó khăn và bất tiện ấy.
Xuất phát từ hoàn cảnh của em, công an thành phố Đà Nẵng đã kịp thời đăng ký hộ khẩu.
Và giúp em làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Chính sự tận tình và đầy trách nhiệm ấy đã khiến Thảo Ni và bà con chòm xóm vô cùng xúc động.
Mồ côi cả cha lẫn mẹ, Thảo Ni lại mang trong mình bệnh tật.
Nên việc cố gắng để được đăng ký hộ khẩu và có được các giấy tờ tùy thân thực sự rất khó khăn.
Dưới sự chỉ đạo của Giám đốc Công an thành phố, Công an phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Đã đến tận nơi để xác minh và nắm.
Tình hình trường hợp của Thảo Ni không có giấy tờ tùy thân.
Dường như chưa bao giờ là dễ dàng đối với cô gái nhỏ.
Thực tế, trường hợp của Thảo Ni rất đặc biệt và buộc phải có sự phối hợp của các đơn vị nghiệp vụ mới có thể giải quyết.
Mặc dù em có mẹ nuôi nhưng chỉ ở nhà thuê nên cũng không thể đăng ký hộ khẩu.
Sau đó hồ sơ của Thảo Ni được nghiên cứu kỹ càng để sớm có hướng giải quyết đúng quy định.
Tôi đã nghiên cứu về cái hoàn cảnh của cháu là sau đó chúng tôi tạo điều kiện hết mức để cho cháu nhập khẩu.
Tại phường Chánh Gián để cho cái quyền công dân là trợ chú đó đi xin việc làm hoặc là làm bảo hiểm xã hội.
Hoặc là đi quyền công dân của mình.
Cầm trên tay tờ phiếu thông báo về số định danh cá nhân có tên mình trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thảo Ni không khỏi xúc động.
Từ nay em đã được đăng ký hộ khẩu và được làm căn cước công dân, được chứng nhận là công dân như bao người bình thường khác.
Cùng với đó, công an phường cũng tặng Ni một chiếc xe đạp điện để em có phương tiện di chuyển, phục vụ cuộc sống.
Nhiều bữa là em không có xe, chú còn tận tình chở em đi tới để làm giấy, với lại chỉ bài gọi điện cho em để giúp đỡ em làm.
Em mong các chú công an thật nhiều sức khỏe để có thể giúp dân được nhiều hơn và có nhiều tình trạng giống em để có thể giúp đỡ được nhiều hơn nữa ạ.
Mọi người sinh ra, không ai có thể lựa chọn được hoàn cảnh sống cho mình. Nhưng đối với Lê Thảo Ni, những chiến sĩ công an đã mang đến cho cuộc sống của em một trang mới.
Không kể vất vả khó khăn.
Câu chuyện của Lê Thảo Ni sẽ còn được viết tiếp bởi những chiến sĩ công an thành phố nhiệt tình, tận tụy, hết mình vì nhân dân.